Chiều 29 tháng 7, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về giải quyết khiếu nại tố cáo do Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu đến làm việc tại tỉnh Bắc Kạn.
Đoàn đã đến khảo sát điểm tiếp công dân của Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Nhân dân thành phố Bắc Kạn và Ủy ban Nhân dân phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn.
Phó Chủ tịch Quốc hội lưu ý tỉnh Bắc Kạn cần sớm khắc phục việc bố trí vị trí tiếp công dân của Ủy ban nhân dân thành phố và phường Sông Cầu.
Nằm quá gần các phòng ban chuyên môn, ghi chép hồ sơ tiếp công dân đúng quy định.
Kết quả khảo sát công tác giải quyết khiếu nại tố cáo sẽ được công bố trong buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bắc Kạn ngày mai.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ tới thăm tặng quà cho gia đình thương binh Hoàng Văn Lệnh, phường Huyền Tụng và Dương Thế Bổng, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.